Cả giải đất miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận ngày hôm nay được hưởng thời tiết tốt.
Ban ngày trời có nắng với nền nhiệt ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân thì nền nhiệt cao hơn từ 27 đến 30 độ.
Tuy nhiên từ rạng sáng mai thì không khí lạnh sẽ bắt đầu ảnh hưởng đến khu vực Bắc Trung Bộ.
Trời mưa đi kèm với nền nhiệt giảm xuống khoảng 5 bảy độ và còn khoảng từ 20 đến 21 độ vào ngày mai.
Sau đó không khí lạnh sẽ khuếch tán dần xuống các tỉnh thành phía Nam.
Và còn có thể tác động đến cả khu vực Nam Trung Bộ.
Tây Nguyên và Nam Bộ ngày hôm nay thời tiết cũng chưa có nhiều biến đổi so với những ngày vừa qua.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ và 30 đến 33 độ ở Nam Bộ.
Từ chiều tối nay khi không khí lạnh di chuyển xuống thì gió đông bắc trên khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa sẽ mạnh dần lên cấp 6, vùng ngoài khơi còn có thể giật cấp 7, cấp 8.
Sang ngày mai, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Ninh Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 5.
có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Tình trạng biển động với sóng biển cao từ 1,5 đến 3 mét, rất nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, gió Đông Bắc cũng sẽ mạnh dần lên cấp 5, giật trên cấp 5, biển động.
Bà con ngư dân đang hoạt động trên biển cần lưu ý để bảo đảm an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.